Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm quý 2 năm 2024 đã được nêu trong báo cáo của Bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh.
Việc tập trung đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Vụ án dư luận xã hội quan tâm, triển khai các giải pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, tăng cường quản lý cư trú.
Quản lý cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, hướng dẫn triển khai thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả các văn bản của Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo phương châm vừa tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Vừa nâng cao ý thức về an toàn cháy nổ. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc giải pháp đã đề ra.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng các dự án luật theo chức năng của lực lượng công an, các văn bản quy định chi tiết và biện pháp thi hành.
Của luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp giáo sư Thomas Vallely.
Cố vấn cấp cao của trường đại học Harvard Kennedy, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thời gian qua, các cơ quan chức năng Việt Nam và Hoa Kỳ đã tích cực thúc đẩy nhiều hoạt động hợp tác.
Trên các lĩnh vực như bán dẫn, chuyển đổi số, trí tuệ nhân tạo và các công nghệ mới.
Trên cơ sở đó, tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an với các doanh nghiệp về công nghệ.
Thông tin của Hoa Kỳ, góp phần nâng cao năng lực hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm mạng và các biện pháp an ninh mạng tại Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam rất quan tâm đến các chương trình hợp tác, trao đổi chuyên môn với các viện, trung tâm nghiên cứu của Đại học Harvard.
Nhằm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực an ninh mạng và công nghệ mới.
Đồng thời, hai bên cần tích cực trao đổi thông tin kinh nghiệm, phối hợp xây dựng các chương trình hỗ trợ, học bổng.
Các khóa đào tạo trong lĩnh vực an ninh mạng và AI đối với hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, các hoạt động hợp tác giữa Bộ Công an và Đại học Harvard sẽ là minh chứng cụ thể hóa cho các nỗ lực hành động hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trong bối cảnh hai quốc gia nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Trần thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Giáo sư Thomas G. Vallely đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa các quốc gia thực thi pháp luật Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam có nhiều cơ hội để triển khai và phát triển hạ tầng AI.
Giáo sư Thomas G. Vallely bày tỏ tin tưởng Việt Nam và Hoa Kỳ đã có kinh nghiệm tốt trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm Internet.
Là nền tảng quan trọng giúp mối quan hệ hợp tác này trong thời gian tiếp theo sẽ được thúc đẩy hơn nữa.
trần thành cảm ơn bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp
Trụ sở tiếp công dân tỉnh Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp công dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh khóa 15 chủ trì buổi tiếp.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã lắng nghe những phản ánh, trình bày của công dân phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong và xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du về những vướng mắc liên quan đến đất đai chưa được xử lý.
Chia sẻ những khó khăn người dân đang gặp phải, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lãnh đạo các sở, ban ngành liên quan.
Nghiên cứu giải đáp những nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã trực tiếp xem xét, giải thích pháp luật, trả lời các kiến nghị của công dân.
Đồng thời giao văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp đầy đủ ý kiến, nội dung trình bày của công dân.
Tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sớm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan đẩy nhanh quá trình giải quyết.
Đối với từng nội dung kiến nghị cần có báo cáo trình tự, lộ trình, thời gian và phương hướng giải quyết cụ thể.
Gửi đoàn đại biểu Quốc hội, tóm tắt một số thông tin quan trọng, thông báo người dân biết để theo dõi nội dung quá trình giải quyết.
Về phía các công dân, trân trọng gửi lời cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trực tiếp giải thích pháp luật thỏa đáng.
Và có những ý kiến chỉ đạo kịp thời, thấu tình, đạt lý để lãnh đạo các sở ban ngành vào cuộc xem xét giải quyết.
Bày tỏ tin tưởng, hy vọng vào sự nghiêm minh và tinh thần trách nhiệm của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Vào tối qua 24 tháng 3 theo giờ Việt Nam, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn đã bắt đầu chuyến thăm và làm việc.
Với phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Cộng hòa Nam Sudan.
Đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và làm việc với các sĩ quan Công an Nhân dân.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ân cần thăm hỏi.
Động viên các đồng chí sĩ quan Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ cao cả.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, phái bộ UNMISS tại Nam Sudan.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã gửi lời thăm hỏi, động viên của đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đang tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, chuyến công tác là dịp để lãnh đạo Bộ Công an lắng nghe các đồng chí.
Báo cáo tình hình công tác, chia sẻ những thuận lợi, khó khăn và đưa ra những kiến nghị, đề xuất.
Để việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Tại buổi thăm và làm việc, đại diện sĩ quan công an, quân đội đang làm nhiệm vụ tại phái bộ UNMISS.
Ở Nam Sudan đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả các mặt công tác tại phái bộ UNMISS.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp.
Và ý chí, tinh thần trách nhiệm cũng như sự nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các sĩ quan công an quân đội Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Những kết quả của các đồng chí được bạn bè quốc tế, đồng chí Tổng thư ký, Phó Tư lệnh Cảnh sát gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đánh giá cao.
Qua báo cáo có thể thấy, các sĩ quan Việt Nam đều đã phát huy được phẩm chất cách mạng, năng lực, trình độ chuyên môn.
Thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Góp phần tô thắm truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, phát huy được hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Qua đó lan tỏa hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình đến với Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế.
Một lần nữa khẳng định các sĩ quan của Việt Nam, sĩ quan công an Việt Nam hoàn toàn đủ khả năng hội nhập và tham gia thành công và thực hiện các nhiệm vụ quốc tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Nhằm hiện thực hóa các cam kết của Đảng và Nhà nước Việt Nam với cộng đồng quốc tế, đồng thời góp phần vào việc duy trì nền hòa bình, an ninh của thế giới và khu vực.
Do đó, mong muốn các đồng chí sĩ quan Việt Nam đang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cần xác định rõ trách nhiệm, nhiệm vụ cao cả mà Đảng, Nhà nước và ngành giao cho.
Chủ động khắc phục những khó khăn, phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, chủ động công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe, an toàn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chấp hành nghiêm các quy định của Liên Hợp Quốc, nước sở tại.
Khi thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình được giao, cũng như các quy định của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng. Sáng nay ngày 25 tháng 3 năm 2024 theo giờ địa phương, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.